Động thiết thực tri ân sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương. Được biết, năm 2006, đồng chí Hồ Tấn Dương là chiến sĩ nghĩa vụ, công an huyện Lấp Vò, sau đó được tuyển vào công an, rồi lần lượt được đào tạo từ trung cấp cảnh sát nhân dân đến Đại học Cảnh sát Nhân dân với chuyên ngành điều tra trinh sát. Xuyên suốt trong quá trình công tác, đồng chí Hồ Tấn Dương luôn thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, là một người chỉ huy tiêu biểu được lãnh đạo.

Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua. Phát biểu tại lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ đổi mới đối với một đơn vị của lực lượng tình báo Công an nhân dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, đây là niềm vinh dự, tự hào vô cùng lớn lao của toàn lực lượng nói chung và lực lượng tình báo Công an Nhân dân nói riêng.
Là sự ghi nhận xứng đáng của Đảng, Nhà nước với cả quá trình nỗ lực cống hiến không mệt mỏi của lực lượng tình báo Công an Nhân dân trong suốt 76 năm qua.
Chủ tịch nước đề nghị lực lượng tình báo Công an Nhân dân quán triệt sâu sắc nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối toàn diện với công tác tình báo.
Không ngừng nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác, đảm bảo kịp thời, chính xác, nâng cao hơn nữa công tác nghiên cứu, dự báo và tham mưu chiến lược.
Tuyệt đối không để đất nước rơi vào thế bị động bất ngờ.
Kiểm tra công tác đặc xá nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tại trại giam Xuân Lộc, Bộ Công an.
Chủ tịch nước đề nghị từ nay đến Quốc khánh, các trại giam, trại tạm giam.
Và cơ sở giáo dưỡng trên cả nước ra soát, đảm bảo không bỏ sót phạm nhân đủ điều kiện.
Và tuyệt đối không để lọt những người không đủ điều kiện tiêu chuẩn được xét đặc xá lần này.
Hội đồng tư vấn đặc xá thực hiện nghiêm pháp luật, không được phép để xảy ra bất cứ sai sót hay hành vi tiêu cực nào.
Các địa phương tiếp nhận người đặc xá thực hiện ngay việc cấp lại căn cước công dân cho họ.
Bố trí công ăn việc làm hướng nghiệp cho người được đặc xá để tái hòa nhập cộng đồng và hạn chế tái phạm.
Tại hội nghị giao ban hai bộ Công an Quốc phòng thực hiện Nghị định số 03 của Chính phủ 6 tháng đầu năm.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị hai lực lượng tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện hiệu quả các chiến lược, nghị quyết, kết luận.
Đề án quan trọng của Đảng, Nhà nước về quốc phòng an ninh trong tình hình mới.
Phối hợp triển khai đồng bộ các giải pháp phòng ngừa tội phạm, lấy chủ động phòng ngừa từ sớm, từ xa, từ cơ sở là chính.
Kết hợp chặt chẽ giữa chủ động phòng ngừa và tích cực phối hợp đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Khảo sát tình hình thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 tại thành phố Đà Nẵng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị Thành ủy Đà Nẵng thống nhất nhận thức về những thời cơ thuận lợi, nguy cơ thách thức đối với bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn hiện nay.
Sự gia tăng các vấn đề an ninh phi truyền thống và những nhân tố có thể gây đột biến bất lợi từ bên trong.
Quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng về bảo vệ Tổ quốc, trên cơ sở đó bổ sung tổng kết đầy đủ toàn diện tình hình thực hiện nghị quyết.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương, đề xuất tầm nhìn mới, tư duy mới, quan điểm chỉ đạo, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc xã hội chủ nghĩa, thực hiện khát vọng đất nước phát triển phồn vinh hạnh phúc mà Đại hội 13 đã đề ra.
Tham dự Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022 tại Hòa Bình, Hải Phòng và Đồng Nai.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã ghi nhận, đánh giá cao những kết quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đạt được thời gian qua.
Đồng thời đề nghị các cấp ủy, chính quyền, đoàn thể nhân dân, ban chỉ đạo phong trào tại địa phương tiếp tục dành sự quan tâm chỉ đạo, đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp tổ chức.
Để ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hướng về cơ sở thực sự là ngày hội của nhân dân, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân, quyền làm chủ của nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc. Lực lượng công an tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, chủ.
đồng thời đề nghị các cấp ủy chính quyền đoàn thể nhân dân ban chỉ đạo phong trào tại địa phương tiếp tục dành sự quan tâm chỉ đạo đổi mới nội dung hình thức phương pháp tổ chức
Năm 2022. Cùng với đó, đổi mới nâng cao vai trò trách nhiệm của các thành viên ban chỉ đạo, tăng cường kiểm tra, sơ kết, tổng kết gắn với làm tốt công tác thi đua khen thưởng, tiếp tục quán triệt, triển khai tổ chức thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, Nhà nước về đẩy mạnh thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Làm việc với Bệnh viện 30 tháng 4, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị bệnh viện chủ động nghiên cứu xây dựng đề án tổng thể phát triển của bệnh viện, đề xuất cơ chế chính sách phù hợp để thu hút đội ngũ y bác sĩ có trình độ cao.
Tập thể cán bộ nhân viên, y bác sĩ bệnh viện nêu cao tinh thần đoàn kết, đồng lòng, xây dựng bệnh viện ngày càng phát triển, xứng đáng là một trong những bệnh viện đầu ngành của lực lượng công an.
Trong tuần qua, gương hy sinh anh dũng khi làm nhiệm vụ của bốn liệt sĩ công an đã để lại nhiều cảm xúc trong lòng nhân dân.
Hành động dũng cảm, không quản ngại hy sinh, quyết tâm bảo vệ sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân, của các liệt sĩ là tấm gương sáng về tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, là nguồn động lực thôi thúc, cổ vũ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân sẵn sàng chiến đấu, không lùi bước trước hiểm nguy.
Tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Sự hy sinh của các đồng chí là tổn thất lớn đối với gia đình và lực lượng, nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân không bao giờ quản ngại.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp tục quan tâm, chăm lo, thực hiện các chính sách đối với gia đình các đồng chí hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Tin phóng viên vừa truyền về cách đây ít phút.
Vào tối nay tại nhà hát Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa, Ban chỉ đạo 139.
Thành phố Thanh Hóa đã tổ chức chương trình văn nghệ chào mừng Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã tham dự chương trình.
Trong không khí sôi nổi của Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, các đại biểu được thưởng thức những tiết mục ca múa nhạc đặc sắc.
Với sự tham gia biểu diễn của các đội văn nghệ quần chúng đến từ các xã phường, cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Các tiết mục được dàn dựng công phu, bài bản, ca ngợi Đảng Quang Vinh, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi mảnh đất và con người xứ Thanh anh hùng.
Thể hiện sự gắn bó giữa lực lượng công an với nhân dân, sự phối hợp chặt chẽ giữa lực lượng công an với các cấp các ngành.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.